Vâng, và thưa quý vị và các bạn, nắng nóng kéo dài trên cả nước trong thời gian vừa qua thì cũng đã gây nên tình trạng cháy rừng.
Trọng tâm là ở khu vực miền Trung như là các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Nam hay Thừa Thiên Huế.
Đã gây ra thiệt hại đáng kể về rừng, môi trường và ảnh hưởng đến đời sống của người dân trên địa bàn.
Nhiều khu rừng thì đang ở cấp cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra cháy rừng là rất cao, gây thiệt hại lớn về rừng, môi trường, ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản, đời sống của người dân.
Do vậy, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã ký công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường các biện pháp cấp bách để phòng cháy chữa cháy rừng.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp và các cơ quan chức năng.
Thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ trong suốt mùa khô. Phải có phương án và sẵn sàng thực hiện sơ tán dân khi cần thiết.
Chủ động di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục nâng cao ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Điều tra làm rõ nguyên nhân đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và xử lý trách nhiệm quản lý của người đứng đầu khi để xảy ra cháy rừng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường chỉ đạo kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương.
Phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, các địa phương rà soát, xây dựng kế hoạch, bố trí kinh phí cho công tác bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng năm 2021 và các năm tiếp theo.
Nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả phòng cháy chữa cháy rừng, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do các vụ cháy rừng.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam phối hợp với chính quyền địa phương và các cơ quan liên quan đảm bảo an toàn tuyệt đối của hệ thống điện quốc gia.
Không để xảy ra sự cố về hệ thống truyền tải, cung cấp điện phục vụ sản xuất và đời sống của người dân.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo chuẩn bị các phương án lực lượng, phương tiện tham gia phòng chống cháy rừng, sẵn sàng ứng cứu các tình huống khẩn cấp về cháy rừng khi có yêu cầu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường kịp thời dự báo và cung cấp thông tin về thời tiết và các hiện tượng thời tiết cực đoan đến người dân và các cơ quan liên quan phục vụ công tác phòng chống cháy rừng.
Các cơ quan thông tấn báo chí.
Có trách nhiệm thực hiện tốt công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy rừng.
Kịp thời đưa thông tin về cảnh báo và dự báo cháy rừng trong thời kỳ cao điểm.
Các bộ ngành trung ương, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh và các cơ quan liên quan thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo cháy rừng.
Trên hệ thống thông tin cảnh báo cháy sớm của Cục Kiểm lâm tại địa chỉ website kiemlam.org.vn.
Thông tin ngay khi cháy rừng xảy ra về Cục Kiểm lâm theo số điện thoại.
Email fpta kiểmlam org vn để phối hợp chỉ đạo và huy động lực lượng chữa cháy rừng trong trường hợp cần thiết.